Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị của Bộ và các đơn vị liên quan đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công nguồn vay nước ngoài.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu vào các ngày 15 và 30 hàng tháng, các đơn vị chủ động phối hợp rà soát, đối chiếu số liệu giải ngân với Bộ Tài chính.
Báo cáo Bộ Giao thông Vận tải để tổng hợp gửi Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đối với các dự án cần điều chỉnh chủ trương đầu tư, các đơn vị khẩn trương rà soát, báo cáo Bộ để tổng hợp gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính theo quy định.
Đối với các dự án cần điều chỉnh thời hạn giải ngân, điều chỉnh phân bổ vốn theo hiệp định đã ký nếu có, các đơn vị rà soát báo cáo để tổng hợp gửi Bộ Tài chính.